Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982 được thông qua vào ngày 30 tháng 4 năm 19.
Đánh dấu kết quả của 9 năm đàm phán của Hội nghị luật biển lần thứ ba của Liên Hợp Quốc.
Từ năm 1973 đến năm 1982 nhằm xây dựng một văn kiện pháp lý quốc tế mới về biển và đại dương.
Phù hợp với lợi ích chung của các quốc gia.
Ngày 27 tháng 7 vừa qua cũng là ngày tròn 25 năm Việt Nam phê chuẩn công ước này.
Công ước Luật Biển năm 1982 ra đời đánh dấu sự hình thành một khuôn khổ pháp lý quốc tế toàn diện.
Điều chỉnh quyền và nghĩa vụ của tất cả các quốc gia trong sử dụng biển.
Quản lý các nguồn tài nguyên biển và bảo tồn các nguồn tài nguyên này cho thế hệ mai sau.
Với vai trò là hiến pháp của biển và đại dương, Công ước Luật Biển 1982 là khuôn khổ pháp lý quan trọng.
Cho việc xây dựng các văn kiện pháp lý khác về biển và đại dương.
Do vậy, có thể nói Công ước Luật Biển một nghìn chín.
Góp phần thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hợp Quốc.
Đặc biệt là mục tiêu phát triển bền vững số 14 về bảo tồn và sử dụng bền vững biển và các nguồn tài nguyên biển.
Việt Nam là một trong 107 quốc gia ký công ước tại vịnh Montego, Jamaica.
Ngay sau khi văn kiện này được mở ký và là một trong những quốc gia phê chuẩn sớm trước khi công ước có hiệu lực.
Điều này thể hiện thiện chí, sự coi trọng và kỳ vọng của Việt Nam vào một trật tự pháp lý mới về biển và đại dương.
Năm 2019 đánh dấu 25 năm ngày công ước chính thức có hiệu lực.
Đồng thời đánh dấu 25 năm Việt Nam phê chuẩn và nộp lưu chiểu văn kiện phê chuẩn công ước tới Ban Thư ký Liên Hợp Quốc.
Ngày 27 tháng 7 năm 1994, ngày 27 tháng 7 năm 2000.
Trong bối cảnh tranh chấp phức tạp hiện nay ở Biển Đông.
Việc tôn trọng và tuân thủ đầy đủ Công ước Luật Biển 1989.
Càng có vai trò quan trọng trong duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn và tự do.
Hàng hải ở khu vực.
Công ước Luật Biển năm 1982 có tầm quan trọng không thể phủ nhận trong đời sống pháp luật quốc tế hiện nay.
Văn kiện này đã thực sự trở thành căn cứ pháp lý vững chắc để xác định quyền và nghĩa vụ của các quốc gia.
Và xử lý các vấn đề liên quan đến biển và đại dương.
Là một quốc gia ven biển, Việt Nam luôn đi đầu và không ngừng nỗ lực trong việc thực hiện công ước.
Kể từ khi chấp nhận sự ràng buộc và trở thành một quốc gia thành viên của Công ước 25 năm trước.